Tam Đảo, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc đã được Trung ương Đảng chọn làm nơi đặt sở chỉ huy chiến dịch Trần Hưng Đạo.
Và là cơ sở diễn ra nhiều hội nghị quan trọng của Đảng ta trong suốt hai cuộc chiến tranh chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ.
Như đã giới thiệu trong kỳ trước, ngay từ năm 1930 khi Đảng ta ra đời.
Nhân dân Tam Đảo đã sớm đi theo cách mạng, phát triển lực lượng.
Tổ chức khởi nghĩa, đánh đổ đồn binh Nhật, giải phóng Tam Đảo vào ngày 16 tháng 7 năm 1975.
Cách mạng tháng 8 thành công, quân và dân Tam Đảo lại cùng cả nước bước vào cuộc kháng chiến chống Pháp bền bỉ và kiên cường.
Đến năm 1950, 1951, Trung ương Đảng tổ chức chiến dịch Trần Hưng Đạo.
Thị trấn Tam Đảo được lựa chọn là nơi đặt sở chỉ huy dưới sự lãnh đạo của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Từ đó cho đến khi kết thúc cuộc chiến tranh đánh đuổi.
Thực dân Pháp, quân và dân Tam Đảo đã có nhiều đóng góp xương máu cho Tổ quốc.
Vào những năm đầu 60 của thế kỷ 20, khi đế quốc Mỹ leo thang bắn phá miền Bắc lần thứ nhất.
Bác Hồ và Trung ương Đảng đã lựa chọn Tam Đảo để tổ chức các hội nghị bàn kế hoạch cứu nước.
Đồng thời cũng là địa điểm để đón tiếp các chuyên gia người nước ngoài.
Ông Nguyễn Trọng Toàn, một trong số ít người của thị trấn.
Tam Đảo ngày đó được tin tưởng giao nhiệm vụ phục vụ cho các sự kiện quan trọng của Trung ương Đảng.
Diễn ra tại Tam Đảo, dẫn chúng tôi đi thăm hai ngôi biệt thự 18A và 18B.
Hai ngôi biệt thự này được Bộ Kiến trúc khởi công xây dựng từ những năm đầu 60.
Trong cái nhà này thì chủ yếu là công chí ở phía Bộ Chính trị.
Thế rồi bác Đồng, bác Trường Chinh là ở đây để làm việc.
Bản thân chúng tôi là những người phục vụ nhưng mà chỉ biết là ngày hôm nay anh sang đây để làm việc.
Thế là phân công như thế thôi chứ còn thì phục vụ ai có khi cũng không biết.
Thế tôi nói thí dụ như là phục vụ ông Hoàng Quốc Việt thì chính bản thân tôi phục vụ là nửa tháng đời mới biết ông ấy.
Chứ còn thì các đồng chí đều gọi là lên thăm Bác cả, không biết ông nào.
Sau đó thì về dự hội nghị ở Hà Nội thì biết ông là ông Hoàng Quốc Việt.
Cái bí mật bây giờ là rất là tuyệt đối.
Cùng với việc bảo đảm an toàn cho những kỳ họp cấp cao, là nơi đón tiếp an toàn các chuyên gia sang giúp đỡ Việt Nam trong thời kỳ chống Mỹ.
Thì biệt thự 18A và 18B cũng là nơi làm việc, nghỉ ngơi của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước trong những năm kháng chiến chống Mỹ.
Cũng như những năm sau giải phóng miền Nam.
Cùng với hai tòa biệt thự 18A và 18B.
Thì Bộ Chính trị còn làm việc tại một số.
Căn nhà ở Tam Đảo.
Và bên cạnh các biệt thự và căn nhà thì còn có hệ thống 5 căn hầm trú ẩn.
Và tôi đang có mặt tại một trong năm căn hầm trú ẩn tại biệt thự 18A.
Căn hầm trú ẩn nằm ở các vị trí khác nhau ở thị trấn Tam Đảo đều được xây dựng và hoàn thành vào năm 1997.
Riêng hai căn hầm tại biệt thự 18A và 18B là nơi Bộ Chính trị và Quân ủy Trung ương họp, chỉ huy vạch kế hoạch tác chiến.
Đây là một.
Trong 5 căn hầm để phục vụ các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng lên làm việc trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ.
Hầm thì được kiến trúc theo hình zig zag và có chiều cao khoảng 2 m và chiều rộng hầm khoảng 60 phân.
Bên trên thì được đổ bê tông kiên cố và bằng một lớp đá hộc dày khoảng 9 đến 10 mét.

Tầng kia, nhưng mà về cơ bản, về cái thiết kế thì gần như giống nhau. Đây là cái gì đấy ạ?
đây là cái gì đấy ạ
Thống thông khí của căn hầm.
Chất liệu được sử dụng bằng những cái ống sắt được nối trực tiếp lên trên mái.
Xuyên qua cái lớp bê tông dày và lớp đá hộc lớp phía trên của cái mái của căn hầm.
Thì hệ thống thông khí này thì tùy từng những vị trí cụ thể, có thể được nằm ở vị trí ngang hầm hoặc trên nóc hầm.
Tùy thuộc vào địa điểm cụ thể của hầm.
Đây là cái điểm cuối của căn hầm, đây là đường thoát ra của căn hầm biệt thự 18A.
Về điểm không khác biệt so với các căn hầm kia là những căn hầm này đều có diện tích và cái chiều cao giống nhau.
Tuy nhiên thì những căn hầm kia về ở giữa sẽ bố trí một số các phòng làm việc rộng hơn so với căn hầm này.
Cả năm hầm trú ẩn trên tuy được thiết kế ở năm địa điểm khác nhau nhưng kết cấu, kiến trúc, kích thước gần giống nhau.
Tạo thành một thế trận phòng thủ vững chắc liên hoàn nằm tại trung tâm thị trấn Tam Đảo.
Hệ thống những căn hầm trú ẩn cùng những tòa nhà trên dãy núi Tam Đảo là công sức xây dựng của quân và dân Tam Đảo cùng Trung đoàn Công binh 600.
Có thể nói đây là những chứng tích lịch sử quan trọng đóng góp vào sự thành công trong cuộc kháng chiến chống Mỹ của quân và dân.
Tỉnh Vĩnh Phúc nói riêng và cả nước nói chung.
Chúng tôi đến thăm ngôi nhà gỗ hay còn có tên gọi khác là nhà rông.
Nơi Bác Hồ đã từng ở và đón tiếp nhân dân thị trấn đến thăm trong những ngày làm việc tại Tam Đảo.
Đây là ngôi nhà gỗ mà các chuyên gia Liên Xô thời kỳ chống Mỹ đã dựng lên, Bác Hồ đã lên làm việc và lưu trú tại đây 3 lần.
Lần thứ nhất là 19 tháng 5 năm 1955 là tại vị trí này.
Bác đến thăm công.
Trường. Lần thứ hai là năm 1963.

Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Vĩnh Phúc và.
năm một nghìn sáu trăm sáu mươi tám thì bác cũng lên đây họp với trung ương
Chỉ đạo trong cái cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Nói đến lịch sử cách mạng.
Của thị trấn Tam Đảo, một nơi.
Chúng ta không thể không nói đến đó là.
Nơi thờ tự của chiến sĩ nuôi quân.
Hoàng Cầm, người đã chế tạo ra bếp.
Hoàng Cầm để phục vụ quân và dân ta.
Trong hai cuộc chiến tranh chống Pháp và chống Mỹ. Sinh ra tại một gia đình nghèo ở Nam Định, nếm mùi khổ cực dưới sự áp bức bóc lột của thực dân phong kiến tại quê.
Tiếp tục đi theo sư đoàn làm nhiệm vụ.
Nuôi quân và cứu chữa cho thương binh tại các chiến trường lớn. Đến năm 52 thì chiến dịch Hà Nam Ninh, lúc đó mình áp sát đồng bằng.
Cho nên là ban chỉ huy có gọi cụ lên và bây giờ là ta áp sát đồng bằng còn dễ lộ lửa khói và cái sức khỏe của cán bộ chiến sĩ cần phải tăng cường, thì giao cho cụ trách nhiệm là phải tìm cách nào đó để bịt mắt được máy bay địch. Cụ suy nghĩ rất là nhiều. Thời xưa khi ở nhà quê đun mái dạ thì thấy là những cái ngày sương.